Sài Gòn lạ lắm à nghe. Đó là cách mà người dân Sài Gòn gọi nhau trong những ngày rất đặc biệt này.
Vốn được mệnh danh là thành phố không ngủ, có lẽ phải đến hàng thập kỷ qua mới có một Sài Gòn đặc biệt đến độ như vậy.
Không còn những hàng quán tấp nập xuyên đêm, không có những gánh cây trái của các cô các dì miền Tây, cũng không đèn hoa phố thị.
Người Sài Gòn đã trở về trong một nhịp sống rất đặc biệt để phòng dịch Covid-19.
Có một Sài Gòn băng bó thấy thương, dây giăng rào chắn mọc đầy lối, rải khắp phố phường.
Một vết thương đã có thể đủ giằng xé tâm can của chúng ta, nói gì đến hàng ngàn, hàng vạn điểm đau nhói dày vò cùng lúc và ngày một nhiều hơn.
Sài Gòn đang dầm mình trong một đoạn đời rất khác với những thử thách chẳng tay gang trước dịch Covid-19.
Nhưng vẫn thấy đó những phẩm chất rất đặc biệt của người Sài Gòn với sự xởi lởi, tính bảo bọc cộng đồng khi san sẻ.
Chia đôi gánh nặng lúc ngặt nghèo, sau cái bình lặng nơi phố phường.
Là sự nỗ lực không ngừng nghỉ của cả chục vạn con người trong một guồng quay vô cùng đặc biệt.
Ở nơi đó, những ánh điện không bao giờ tắt, Sài Gòn vẫn không ngủ, nhưng nhịp thức thì khác hẳn, chiến đấu hết mình cho Covid-19.